Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tiếp tục tổ chức hội nghị lấy ý kiến nhân sĩ, trí thức, luật gia, người tiêu biểu các dân tộc thiểu số, chức sắc các tôn giáo, người Việt Nam ở nước ngoài vào các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Dự hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Trưởng ban chỉ đạo lấy ý kiến nhân dân, góp ý các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Ông Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đây là hội nghị thứ ba được tổ chức lấy ý kiến. Vì vậy, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh các ý kiến tại hội nghị, việc sẽ góp phần nâng cao chất lượng các dự thảo văn kiện, đảm bảo các yêu cầu cơ bản được Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đặt ra.
Đó là văn kiện đại hội phải có tầm nhìn chiến lược, diễn đạt phải chặt chẽ, chắc chắn, rõ ràng. Văn kiện phải có tính quần chúng, giản dị, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ kiểm tra.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến tâm huyết, thẳng thắn đã đi vào một số vấn đề trong các dự thảo văn kiện như việc đổi mới chính trị phải đi kịp với đổi mới về kinh tế, các vấn đề về dân tộc, miền núi, các nhiệm vụ, giải pháp phát triển văn hóa, xã hội, con người, quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu.
Trên cơ sở ghi nhận các ý kiến tại hội nghị, Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai nhấn mạnh, các ý kiến đều có những điểm chung và khác nhau, làm phong phú thêm nội dung các đóng góp của nhân dân vào dự thảo các văn kiện của Đảng. Đồng thời khẳng định quá trình tiếp thu, điều chỉnh sẽ lấy báo cáo chính trị là trung tâm, hoàn thiện theo hướng để tất cả các báo cáo khác đồng bộ với báo cáo chính trị.

Ngoại trưởng Mike Pompeo dẫn đầu trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp, thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng và cảm ơn ngài Ngoại trưởng đã dành thời gian thăm chính thức Việt Nam và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Cuộc gặp này thể hiện sự coi trọng của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nói chung, ngài Ngoại trưởng nói riêng đối với Bộ Công an Việt Nam trong việc thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trên lĩnh vực an ninh, làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ, góp phần kỷ niệm 25 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ, tạo cơ sở củng cố thúc đẩy lòng tin chiến lược, góp phần đưa quan hệ song phương ngày càng đi vào chiều sâu.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ cảm ơn Bộ trưởng Bộ Công an đã dành thời gian tiếp đoàn. Thông qua chuyến thăm này, mong muốn hai bên cùng kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Hoa Kỳ Việt Nam.
Nhân dịp này, Ngài Ngoại trưởng gửi lời chia sẻ sâu sắc tới nhân dân miền Trung Việt Nam đang phải gánh chịu hậu quả của lũ lụt.
Hoa Kỳ đã quyết định viện trợ Việt Nam 2 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ những thiệt hại do thiên tai.
Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao các kết quả hợp tác quốc phòng an ninh giữa hai nước trong thời gian gần đây.
Mong muốn hai bên tiếp tục hợp tác chặt chẽ, thực chất nhằm đối phó với những thách thức an ninh chung khu vực.
Quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong lĩnh vực an ninh và thực thi pháp luật có nhiều bước phát triển mới cả về chiều rộng và chiều sâu.
Bộ Công an đã trở thành đối tác quan trọng của nhiều đối tác Hoa Kỳ và cam kết đóng vai trò là cầu nối tích cực trên các lĩnh vực chuyên ngành cũng như quan hệ song phương.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm qua 29 tháng 10, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị ký kết quy chế phối hợp đảm bảo an ninh trật tự giữa công an 7 tỉnh thành phố giáp ranh.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Long An và Tiền Giang.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Từ năm 2018 đến nay, tại địa bàn 7 tỉnh thành phố gồm.
Phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Dương, Tây Ninh, Long An và Tiền Giang đã xảy ra hơn 28.340 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó 47 địa bàn giáp danh cấp huyện của 7 tỉnh, thành phố xảy ra gần 16.350 vụ, chiếm tỷ lệ 57,67% số vụ phạm pháp hình sự của 7 tỉnh, thành phố.
Nổi lên là các loại tội phạm cướp giật, cưỡng đoạt tài sản, giết người, tội phạm lừa đảo công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm liên quan tín dụng đen.
Đặc biệt là sự hình thành các băng nhóm tội phạm liên tỉnh, thành phố.
Trước tình hình trên, công an 7 tỉnh thành phố đã ký kết công tác phối hợp đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó tập trung vào các tuyến đường giáp danh giữa các địa bàn, nhất là tuyến chống xâm nhập, buôn lậu, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy trên các tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Tuyến đường biển Bà Rịa Vũng Tàu, Thành phố Hồ Chí Minh, xử lý nạn khai thác cát trái phép trên sông Sài Gòn, Đồng Nai và những tuyến địa bàn giáp danh có tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đánh giá cao và ghi nhận những kết quả qua công tác phối hợp đảm bảo an ninh trật tự giữa 7 tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
tại hội nghị đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an đã đánh giá cao và ghi nhận những kết quả qua công tác phối hợp đảm bảo an ninh trật tự giữa bảy tỉnh thành phố khu vực phía nam
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị triển khai chỉ thị 11 và thông tư 60 của Bộ trưởng Bộ Công an quy định công tác hồ sơ nghiệp vụ Công an Nhân dân.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được làm rõ quá trình biên soạn biên tập chỉ thị 11 và thông tư 60 quy định công tác hồ sơ nghiệp vụ công an nhân dân.
Những điểm mới được bổ sung, loại bỏ và những nội dung không còn phù hợp, giải trình từng vấn đề và lý do sáp nhập hoặc chia tách so với văn bản cũ và mới.
Quá trình tiếp nhận tổng hợp 116 ý kiến của 73 đơn vị địa phương gửi về ban tổ chức hội nghị. Cùng với những ý kiến tham luận trực tiếp tại hội nghị.
Đã nêu bật được những thuận lợi, khó khăn vướng mắc trong quá trình lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Nhất là về công tác lập, đăng ký, quản lý, giải pháp về phương tiện kỹ thuật.
Giải pháp về kiểm tra hướng dẫn.
khai thác và sử dụng hồ sơ nghiệp vụ.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ công tác trọng tâm, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương trực tiếp lãnh đạo chỉ đạo.
Khẩn trương ban hành kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để tổ chức quán triệt triển khai chi tiết cụ thể.
Nội dung chỉ thị 11 và thông tư 60 về công tác hồ sơ nghiệp vụ công an nhân dân đến toàn thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ.
Chủ động ra soát, đánh giá toàn diện thực trạng công tác hồ sơ nghiệp vụ tại đơn vị địa phương do mình phụ trách.
Trong đó đặc biệt chú ý đến việc thực hiện nghiêm túc về nguyên tắc, điều kiện, trình tự thủ tục và thẩm quyền trong thiết lập, bổ sung, kết thúc khai thác, cung cấp thông tin và tính bí mật an toàn toàn diện về công tác hồ sơ.
Gắn công tác hồ sơ nghiệp vụ của ngành với các yêu cầu tra cứu phục vụ công tác phòng chống tội phạm, công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Và công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới, khắc phục triệt để việc mất thất lạc hồ sơ tài liệu, tình trạng đăng ký hồ sơ đối phó với chỉ tiêu, đăng ký hồ sơ không đúng trình tự thủ tục và thẩm quyền.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh phải lấy kết quả thực hiện công tác hồ sơ nghiệp vụ làm tiêu chí đánh giá thi đua khen thưởng hàng năm của cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là trong công tác quy hoạch bổ nhiệm, luân chuyển, đánh giá đào tạo cán bộ.
Kịp thời biểu dương khen thưởng những tập thể cá nhân tiêu biểu, phê bình hoặc có hình thức kỷ luật đối với những tập thể cá nhân vi phạm quy định về công tác hồ sơ nghiệp vụ.
Hôm qua, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn và đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Bình Định và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng ghi nhận, biểu dương kết quả.
Phương án chủ động của lực lượng công an tỉnh trong ứng phó với bão số 9.
Và kết quả này không chỉ dừng lại trong cơn bão số 9 mà trong suốt thời gian qua trên địa bàn tỉnh, tình hình an ninh trật tự luôn được giữ vững.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, Thứ trưởng đề nghị lực lượng công an tỉnh tuyệt đối không được chủ quan.
Cần tăng cường lực lượng công an bám cơ sở, bám địa bàn, nắm bắt tình hình để đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Tinh thần từ đây đến Tết trước Đại hội 13 thì chúng ta cũng phải hết sức cảnh giác, kiểm soát cho được cái tình hình an ninh trật tự.
Tội phạm có tổ chức băng nhóm, các loại đối tượng hình sự.
Tội phạm ma túy thì đề nghị là chúng ta hãy mạnh tay, kiên quyết. Lực lượng hình sự.
Đến các quận huyện, kể cả tới đây cả phường xã nữa, là hết sức chủ động, rất kiên quyết với đấu tranh chống loại tội phạm hình sự.
Sau khi làm việc tại trụ sở Công an tỉnh Bình Định, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đã đến động viên. Để lại những hậu quả hết sức khốc liệt.
Và kiểm tra công tác ứng trực, sẵn sàng chiến đấu, ra quân thực hiện nhiệm vụ giúp nhân dân khắc phục hậu quả cơn bão số 9.
Tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an tp Hà Nội tổ chức hội nghị thông tin báo chí về kết quả điều tra ban đầu vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn huyện Thường Tín vào ngày 23 tháng 10, đồng thời công bố quyết định khen thưởng các đơn vị đã lập thành tích phá nhanh vụ án này.